Cho các bệnh nhân ung thư, sáng nay ngày 23 tháng 10, Bệnh viện Chợ Rẫy đã đưa vào triển khai hệ thống phẫu thuật nội soi bằng robot, giúp bệnh nhân có thêm một cơ hội được rút ngắn thời gian điều trị, giảm chi phí nằm viện. Đây là hệ thống phẫu thuật robot hiện đại nhất hiện nay và đang được ứng dụng rộng rãi trên toàn thế giới, đặc.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn